Định phải có một cuộc gặp quan trọng hoặc ai đó quen thuê anh Lâm chở xe ôm thì mới dứt được người nghiện game nhanh Lâm khỏi cuộc chơi.
Cơ quan điều tra tập trung vào chứng cứ quan trọng này.
Lần theo số điện thoại nói trên, các trinh sát xác định được chủ sở hữu của nó.
Tuy nhiên người này cho biết đã đưa cho một người bạn tên Trần Quốc Thịnh sinh năm 1981.
Trú tại tổ 43 phường Kỳ Bá, tp Thái Bình, mượn điện thoại và sim có số điện thoại nói trên hơn một tháng nay chưa trả.
Nhanh chóng thẩm tra kết quả, đúng như nhận định ban đầu của ban chuyên án.
Thịnh là người quen của Lâm từ một số máy điện thoại còn lưu lại, không thể quy trách nhiệm hay suy diễn cho một ai đó.
Nhưng đây lại là một chứng cứ quan trọng cần phải tập trung.
Ngoài ra, qua rà soát nhân chứng xung quanh khu vực án mạng, các trinh sát được biết.
Khoảng 20 giờ ngày 3 tháng 6 có một.
Thanh niên dắt chiếc xe máy Yamaha không nổ được máy đi về hướng thành phố Thái Bình.
Lập tức cơ quan điều tra đã tổ chức cho nhân chứng nhận dạng. Vào buổi tối hôm đó thì tôi cũng không nhớ vào ngày nào, đến bây giờ không nhớ vào ngày nào nhưng mà.